Tính đến quý 2 vừa qua, nguồn cung mới thị trường nhà ở tại thành phố Hồ Chí Minh được cho là thấp nhất trong vòng 5 năm qua.
Chưa kể việc không rõ ràng pháp lý cũng khiến nhiều dự án gây khó cho người mua trong việc mua bán, chuyển nhượng đầu tư.
Do vậy, đến nay thì dự án có pháp lý rõ ràng từ chủ đầu tư uy tín là yếu tố đặt lên hàng đầu.
Khi khách hàng chọn lựa mua, đầu tư bất động sản dù bất kỳ ở địa phương nào.
Sau những tháng khó khăn do dịch Covid-19, thị trường bất động sản đã có những dấu hiệu giao dịch sôi động trở lại.
Nhiều dự án cũng được tung ra để đón làn sóng đầu tư mới.
Theo các chuyên gia bất động sản, thị trường bất động sản đang trong quá trình sàng lọc.
Chỉ có những dự án có sản phẩm uy tín, pháp lý vững chắc sẽ tạo sức hút lớn cho khách hàng.
Đơn cử như dự án Waterpoint tại Bến Lức, tỉnh Long An.
Yếu tố pháp lý nó khá là quan trọng với mình trong cái việc là mình thanh khoản.
Mình mua đi bán lại, nếu mà chủ đầu tư mà nó có pháp lý tốt thì cái việc thanh khoản của mình rất là nhanh.
Mình bán rất là dễ dàng và giá nó cũng tốt hơn.
Tuy nhiên, để tìm mua dự án bất động sản có pháp lý rõ ràng, thời điểm hiện nay khá là hiếm.
Bởi theo đại diện chủ đầu tư, việc hoàn thiện các thủ tục pháp lý cho một dự án kéo dài.
Khiến nguồn cung giảm, thiếu hụt sản phẩm so với nhu cầu thị trường.
Hệ quả là giá các sản phẩm luôn đi theo chiều hướng tăng.
Chính vì vậy, quy trình hoàn tất cấp phép dự án từ cơ quan chính quyền được rút ngắn.
Sẽ hỗ trợ tích cực cho các chủ đầu tư trong gia tăng sản lượng, cung ứng sản phẩm để phục vụ nhu cầu của thị trường.
Theo các chuyên gia, nguồn cung thấp, giá bất động sản tăng.
Trong khi nhu cầu của người dân vẫn rất cao về nhà ở.
Đặc biệt đối với các sản phẩm bất động sản có giá trị vừa phải trên dưới 2 tỷ đồng.
Do vậy, thay vì ở Thành phố Hồ Chí Minh, nhiều khách hàng giờ không còn ngại đi xa để có thể sở hữu bất động sản.
Như ở các tỉnh lân cận Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Nơi còn nhiều quỹ đất, hạ tầng kết nối ngày càng thuận lợi hơn so với Thành phố Hồ Chí Minh. Thì chúng ta thấy rằng để mà chúng ta mua được một cái nhà ở Thành phố Hồ Chí Minh hay căn hộ Thành phố Hồ Chí Minh đó, thì càng ngày càng xa vời. Thì họ mua ở gần các cái ngay các cái những cái giao nhau giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai thì họ sát biên biên với Thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng
Nắm bắt nhu cầu này, hiện một số chủ đầu tư lớn tại Tp hcm đã đưa ra thị trường hàng loạt.
Các dự án đô thị lớn ở các tỉnh để đón sóng đầu tư.
Theo ghi nhận của CBRE Việt Nam, 90% khách hàng mua dự án ở các tỉnh lân cận là để đầu tư.
Cho thấy kỳ vọng về tiềm năng tăng trưởng dài hạn ở các khu vực này trong tương lai.